Theo thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm, trong sáng ngày 27 tháng 10.
Tại điểm tiêm trường tiểu học thị trấn Củ Chi đã triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho các em học sinh lớp 11 và 12 đang học tại ba trường trung học phổ thông trên địa bàn thị trấn Củ Chi.
Ghi nhận tại nơi triển khai tiêm chủng, công tác chuẩn bị đã diễn ra từ rất sớm.
Bố trí đầy đủ các khâu từ tiếp nhận, khám sàng lọc, tiêm chủng và theo dõi sau tiêm 30 phút.
Trong ngày 27 tháng 10, huyện Củ Chi đã tổ chức 10 bàn tiêm.
Đội tiêm là các y bác sĩ và điều dưỡng của Bệnh viện Đa khoa khu vực Củ Chi với số lượng trẻ 1.500.
Việc tiêm chủng tuân thủ các biện pháp phòng và kiểm soát lây nhiễm SARS CoV 2 như đo thân nhiệt.
Khai báo y tế, đảm bảo khoảng cách phòng chống dịch.
Điểm tiêm chủng cũng đảm bảo sẵn sàng đầy đủ nhân lực và trang thiết bị để cấp cứu kịp thời.
Nếu có các phản ứng không mong muốn sau tiêm.
Trong sáng nay ghi nhận công tác tiêm chủng đang diễn ra an toàn.
Sau tiêm chủng, học sinh sẽ được cấp giấy xác nhận tiêm vaccine và được hướng dẫn khai báo sau tiêm trong 7 ngày tại nhà.
Huyện cũng cung cấp số điện thoại của trung tâm y tế huyện hoặc trạm y tế xã, thị trấn để liên hệ khi cần thiết.
Dự kiến, sau buổi tiêm đầu tiên, huyện Củ Chi sẽ triển khai tiếp các đợt tiêm cho các đối tượng trẻ em.
Theo quy định của Bộ Y tế trên địa bàn.
Sau khi tổ chức an toàn các buổi tiêm trong hôm nay, các huyện còn lại sẽ đồng loạt tổ chức tiêm cho trẻ em từ ngày 28 tháng 10 năm 2021.
Được biết, khi thành phố có chủ trương tiêm phòng vaccine covid mười chín cho đối tượng trẻ em.
Huyện đã tiến hành khảo sát trước điểm tiêm để chuẩn bị bố trí đội tiêm, tình nguyện viên, bố trí quy trình tiêm theo một chiều.
Bên cạnh đó, đội ngũ tiêm chủng đều được tập huấn kỹ từ trước để các khâu được thực hiện theo đúng quy trình.
Trước đó, cha mẹ hoặc người giám hộ cũng đã thực hiện ký phiếu đồng ý tiêm chủng cho trẻ.
Ngày 26 tháng 10, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã chấp thuận chủ trương tạm ngừng triển khai các chốt trạm kiểm soát phòng chống dịch COVID-19.
Tại tuyến đường cửa ngõ ra vào tp Hồ Chí Minh.
Lực lượng chức năng tiếp tục tổ chức tuần tra kiểm soát lưu động để xử lý hành vi vi phạm quy định phòng chống COVID-19.
Chủ trương này được thực hiện từ 18 giờ cùng ngày.
Theo đó, Công an Thành phố Hồ Chí Minh được giao chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan tiếp tục công tác tuần tra kiểm soát lưu động.
Chỉ đạo các tổ tuần tra lưu động.
Kiểm tra và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm phòng chống dịch COVID-19.
Các khu vực được tuần tra kiểm soát gồm bến xe, ga tàu, các tuyến đường vận chuyển hàng hóa, hành khách liên tỉnh.
Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cũng lưu ý các tổ tuần tra quan tâm đến công tác kiểm tra, xử phạt về nồng độ cồn đối với người lưu thông theo quy định.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm phối hợp cùng các đơn vị liên quan kiểm tra các tiêu chí quy định về hoạt động vận tải hàng hóa.
Vận tải hành khách công cộng, đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, đồng thời phòng chống dịch COVID-19.
Sở Y tế có trách nhiệm phối hợp chặt cùng các lực lượng chức năng tổ chức kiểm soát phòng chống dịch COVID-19.
Theo quy định tại khu vực bến xe, ga tàu, sân bay, các tuyến đường vận chuyển hàng hóa, hành khách liên tỉnh.
Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh lưu ý các đơn vị về việc sử dụng hộ chiếu vaccine và đặc biệt theo dõi diễn biến của biến thể mới Delta Plus.
Trong khi đó, Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng vừa đề xuất Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng.
Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh mở lại toàn bộ các tuyến xe buýt sau ngày 15 tháng 11, triển khai theo từng giai đoạn.
Đề xuất trên được đưa ra sau khi 12 tuyến xe buýt trợ giá hoạt động. Các tiêu chí để khôi phục hoạt động của xe buýt.
Dựa trên tình hình kiểm soát COVID-19 ở thành phố, mức độ quan trọng về tính kết nối, liên thông của từng tuyến xe.
Sau 12 tuyến xe buýt trợ giá hoạt động.
Theo đó, từ nay đến ngày 1 tháng 11, trung tâm đề xuất khôi phục 16 tuyến xe buýt quan trọng.
Kết nối các đầu mối trung chuyển lớn như bến xe liên tỉnh, tuyến xe buýt, lộ trình đi qua các khu chế xuất.
Khu công nghiệp chợ đầu mối. Số chuyến của mỗi tuyến hoạt động bằng 40% so với trước.
Trong 16 tuyến xe này, hiện 8 tuyến đã hoạt động trở lại từ hôm 25 tháng 10.
Giai đoạn tiếp theo từ ngày 8 tháng 11 dự kiến có thêm 29 tuyến xe buýt khác hoạt động trở lại.
Số chuyến bằng 50% trước dịch.
Đây là các tuyến hoạt động trên các trục đường hướng tâm, xuyên tâm, vành đai.
Lộ trình độc đạo, không có phương án tuyến khác thay thế.
Từ ngày 15 tháng 11, Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng đề xuất khôi phục thêm 41 tuyến xe buýt có trợ giá còn lại.
Dựa trên đánh giá tình hình đi lại của những tuyến xe đã được khôi phục ở các giai đoạn trước.
Trung tâm sẽ điều chỉnh tần suất, thời gian hoạt động theo nhu cầu của khách.
Dự kiến tăng lên từ 70 đến 80% số chuyến so với trước dịch.
Với các tuyến xe buýt không trợ giá hoạt động ở thành phố, doanh nghiệp khai thác được yêu cầu rà soát.
Khi đảm bảo các điều kiện sẽ đăng ký thời gian và phương án khôi phục các tuyến.
Riêng những tuyến xe buýt không trợ giá liên tỉnh, việc mở lại sẽ được phối hợp với các địa phương để triển khai.
Việc mở lại sẽ được phối hợp các địa phương để triển khai.
Trước đó, từ ngày 5 tháng 10, 4 tuyến xe buýt số 77, 90, 127 và 128 được hoạt động trở lại ở huyện Cần Giờ.
Tần suất 60 đến 90 chuyến mỗi ngày.
Đây là tuyến xe buýt được thành phố thí điểm mở lại với lộ trình hoạt động hoàn toàn thuộc vùng xanh.
Địa bàn dễ kiểm soát dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 126 tuyến xe buýt, gồm 90 tuyến trợ giá và 36 tuyến không trợ giá.
Trước đó, từ ngày 20 tháng 6, xe buýt cùng nhiều loại hình vận tải hành khách công cộng khác tạm dừng hoạt động để phòng chống dịch.
Sáng 26 tháng 10, gần 40 xe khách được Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh kết hợp cùng nhiều đơn vị huy động.
Dự kiến chở gần 700 người dân về Tiền Giang, Bến Tre, Vĩnh Long, Đồng Tháp, An Giang và Cà Mau ở bến xe miền Tây.
Đến phút chót, khoảng 500 người đã quyết định ở lại thành phố làm việc.
Đến quá giờ khởi hành chỉ lác đác người lỉnh kỉnh hành lý đi từ cổng đến nơi đậu xe.
Nhiều xe giường nằm 29 chỗ nhưng có chưa đến 5 hành khách hoặc trống không khi nhiều người thay đổi quyết định.
Xe về Tiền Giang trước có 65 người đăng ký nhưng chỉ có 10 người đi.
Xe Bến Tre đăng ký 94 người, chỉ còn 14 người đi.
Không ít người đã phải nghỉ làm và không có thu nhập trong suốt 4 tháng.
Do vậy, khi dịch được kiểm soát, họ quyết định ở lại kiếm tiền trang trải cho dịp cuối năm.
Thay vì về quê như đã đăng ký từ trước.
Thượng tá Nguyễn Thanh Phong, chủ nhiệm Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Do sáng ngày 26 tháng 10 chỉ có khoảng 200 người ra bến xe miền Tây.
Trong khi số lượng người đăng ký hỗ trợ xe về đợt này gần 700 người.
Số lượng chỉ còn chưa tới 1/3 so với danh sách.
Nên lực lượng chức năng dồn hành khách vào hơn chục xe.
Cũng theo ông Phong, số người về quê đợt này chủ yếu là người cao tuổi, sinh viên.
Phụ nữ có con nhỏ, trong khi những người lao động đã chọn ở lại.
Tuy bất ngờ về số lượng người về quê giảm đáng kể, nhưng theo ông,
Đây là tín hiệu đáng mừng cho Thành phố Hồ Chí Minh khi đang thiếu hụt lao động.
Ông cũng cho biết đơn vị này sẽ thực hiện đợt cuối cùng đưa người dân về quê vào ngày mai.
Trong đợt hỗ trợ hồi hương từ đầu tháng 10, Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh đã hỗ trợ triển khai.
Khoảng 2.000 người dân về miền Tây, miền Trung và Đông Nam Bộ.
Theo Tổng cục Thống kê, khoảng 1,3 triệu người rời thành phố về quê tránh dịch.
Tính từ tháng 7 đến 15 tháng 9, trong đó gần 750.000 người rời thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh thành phía Nam.
Số liệu chưa tính đến dòng người về quê từ đầu tháng 10, khi các địa phương này nới lỏng giãn cách.
Tuy nhiên, thời gian gần đây khi thành phố Hồ Chí Minh kiểm soát được dịch.
Nhiều người trước đó về quê đã trở lại thành phố.
Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội Tp Hcm Lê Minh Tấn cho biết.
Gần đây, khoảng 143.000 công nhân các tỉnh.
Lại địa bàn làm việc, khá nhiều người có ý định về quê đã ở lại thành phố.
Thành phố Hồ Chí Minh có nhiều chương trình trợ giúp người ở quê quay lại.
Điển hình như Trung tâm Dịch vụ Việc làm Thanh niên Tp Hcm triển khai.
Kế hoạch hỗ trợ nhà trọ không đồng, test nhanh miễn phí và có việc làm ngay cho những người ở lại.